Cho bị cáo, hội đồng xét xử đã quyết định tuyên án phạt các bị cáo như trên: Phan Văn Anh Vũ 9 năm tù giam, Phan Hữu Tuấn 7 năm tù giam, Nguyễn Hữu Bách 6 năm tù giam về cùng tội cố ý làm lộ bí mật nhà nước theo quy định tại điều 337 khoản 3 điểm B và điểm C Bộ luật hình sự năm 2015. Trong khi đó, thì Tòa án Nhân dân thành phố Biên Hòa của tỉnh Đồng Nai cũng vừa đưa ra xét xử và tuyên án 20 năm với 20 bị cáo tham gia vụ gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 10 tháng 6 vừa qua. Theo cáo trạng, từ khoảng 12 giờ đến 16 giờ ngày 10 tháng 6 tại các tuyến đường quốc lộ 1A, Phạm Văn Thuận, Dương Tử Giang thuộc địa phận thành phố Biên Hòa.
Mươi đối tượng đã có hành vi hò hét kích động đám đông tham gia phản đối chính sách của nhà nước, trái pháp luật, gây ách tắc giao thông.
Ảnh hưởng xấu đến an ninh, an toàn xã hội và trật tự công cộng tại địa phương.
Với hành vi trên, hội đồng xét xử đã tuyên án phạt Trần Nguyễn Duy Quang 18 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng.
Cùng tội danh trên, 14 người khác cũng bị tuyên phạt từ 8 tháng đến 16 tháng tù giam.
Người còn lại bị phạt 12 tháng đến 14 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Vào dạng sáng ngày hôm nay tại quốc lộ 91 khu vực Thới Hưng, phường Long Hưng, quận Ô Môn.
Lực lượng chức năng công an thành phố Cần Thơ đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Hùng, quê tại tỉnh An Giang.
Đang có hành vi vận chuyển 1.490 bao thuốc lá nhập lậu.
Từ lời khai của Hùng, tiến hành kiểm tra nhanh ba căn nhà trên địa bàn phường Long Hưng, quận Ô Môn.
Do Lê Trần Anh Kiệt, Đởm Thị Thúy, Đởm Văn Thanh làm chủ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên 23.000 bao thuốc lá nhập lậu các loại.
Mang nhãn hiệu như Z Hero, ba số, SC.
Các đối tượng khai nhận số thuốc lá nhập lậu trên được mua ở An Giang đem về Cần Thơ để bán kiếm lời.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Mời quý vị tiếp tục đón xem các trình khác của chúng tôi trên ANTV.